Tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị đã tổ chức gặp mặt lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí đầu xuân Đinh Dậu 2023.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng đại biểu của 80 cơ quan báo chí trong và ngoài quân đội.
Năm 2016, hệ thống báo chí quân đội có bước phát triển mới cả về số lượng và chất lượng.
Đến nay, trong quân đội đã có 62 cơ quan báo chí được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp phép hoạt động.
Năm qua, các cơ quan chủ quản, cơ quan báo chí trong quân đội đã triển khai hiệu quả giai đoạn 1 đề án.
Hiện đại hóa các cơ quan báo chí quân đội giai đoạn 2014-2018, góp phần nâng cao chất lượng thông tin.
Tuyên truyền, tạo tiền đề cho các cơ quan báo chí quân đội hoạt động ngày càng hiệu quả.
Đến thời điểm này có 30 cơ quan đơn vị trong toàn quân có chương trình phối hợp tuyên truyền.
Với 160 cơ quan báo chí trung ương, địa phương, tổ chức cho gần 700 lượt phóng viên báo chí trong nước.
Quốc tế đến các đơn vị quân đội và tuyến biên giới biển đảo tác nghiệp.
Kịp thời định hướng tư tưởng dư luận, nhất là đối với các vấn đề quan trọng, nhạy cảm, phức tạp.
Tạo nên sự thống nhất cao về ý chí hành động trong toàn quân và sự đồng thuận trong toàn dân.
Nhằm tăng cường quan hệ phối hợp giữa Bộ Quốc phòng, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Với các cơ quan báo chí trong và ngoài quân đội, từ đó nâng cao chất lượng và hiệu quả thông tin.
Tuyên truyền về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đối ngoại quốc phòng.
Năm 2017, cần tập trung làm rõ tư duy mới của Đảng về quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Tuyên truyền về kết quả xây dựng thế trận lòng dân, coi trọng việc nâng cao kiến thức.
Ý thức quốc phòng của thế hệ trẻ, tuyên truyền về kết quả xây dựng quân đội vững mạnh.
Kết quả thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, nhất là công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Và góp phần giữ vững thế trận lòng dân.